Quen một phụ nữ qua mạng xã hội Facebook rồi bị đối tượng này rụ rỗ, lôi kéo và bị lừa bán sang Myanmar. Sau khi sang Myanmar, nhiều đối tượng trong đường dây buôn bán người ép cháu L lao động vất vả.
Đến tháng 12 năm 2023, cháu L lại bị các đối tượng bán cho một công ty Trung Quốc.
Đặc khu kinh tế tỉnh Bò Kẹo, Lào. Tại đây cháu bị ép lao động cực nhọc.
Làm việc vất vả, các đối tượng cho cháu L biết nếu muốn thoát khỏi nơi này.
thì nói với gia đình phải đưa số tiền chuộc là 10 nhân dân tệ.
Tương đương với khoảng 350 triệu đồng tiền Việt Nam.
Cháu L đã tìm cách viết đơn kêu cứu và gửi tới bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Tiếp nhận thông tin, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng lên kế hoạch giải cứu và đưa cháu bé về Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hà Tĩnh.
Hiện nạn nhân đã được đưa về một tổ chức hỗ trợ tâm lý sức khỏe và ổn định tâm lý.
Trước khi được đưa về nhà tại Điện Biên.
Bộ đội biên phòng tiếp tục mở rộng điều tra truy bắt các đối tượng trong đường dây buôn bán người này.
Trước đó năm 2023, hai bé gái ở Nghệ An cũng được giải cứu khi bị lừa bán.
Ngày 15 tháng 9 năm 2023, Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Kỳ Sơn.
Đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng kịp thời giải cứu hai nạn nhân là trẻ em bị lừa bán.
Theo đó, ngày 13 tháng 9, theo thông tin từ gia đình và quần chúng nhân dân cung cấp.
Tại địa bàn xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, có hai bé gái sinh năm 2010 và 2011.
Bị một đối tượng xấu rụ rỗ lên xe ô tô, sau đó trở đi đâu không rõ địa chỉ.
Sau khi báo cáo và được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã đồng chủ trì với Công an huyện Kỳ Sơn.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an huyện Con Cuông, công an huyện Quỳ Hợp.
Công an thị xã Thái Hòa, Công an thị xã Hoàng Mai tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành điều tra xác minh.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã giải cứu thành công hai bé gái.
Đang bị đưa đến khu vực bãi biển Diễn Hải, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Bước đầu cơ quan công an đã đấu tranh làm rõ hai bé gái nói trên bị đối tượng Lương Thị Phẩm.
Tên gọi khác là Lương Thị E, sinh năm 2005, trú tại bản Lâu Thắng, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Rủ dê, lôi kéo đi làm việc nhẹ lương cao.
Hai bé gái sau khi được lực lượng công an trấn an và động viên được bàn giao cho chính quyền địa phương, gia đình.
Vụ án sau đó tiếp tục được cơ quan công an tiến hành điều tra mở rộng.
Sự việc khác tương tự xảy ra năm 2015.
Để có tiền ăn nhậu, Tần Láo Tả sinh năm 1975 đã nhẫn tâm bán cả cháu ruột của mình cho một người đàn ông Trung Quốc.
Sau đó y về Việt Nam và coi như không có chuyện gì xảy ra.
Thông tin từ Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đơn vị tạm giữ đối tượng Tần Láo Tả, tên gọi khác là Tần Vân Lù.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Nậm Pung, xã Nậm Pung, huyện Bát Sát.
Để điều tra về hành vi mua bán trẻ em sang bên kia biên giới.
Nạn nhân không ai khác là cháu ruột của Tả, tên Lò Mùi G, sinh năm 2000.
Hai, trú tại thôn km 4, xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Trước đó ngày 26 tháng 9, Công an xã Bản Vược nhận được đơn đề nghị của ông Lò Kim Phờ, bố đẻ của cháu G.
Về việc Tần Láo Tả lừa bán con gái ông Lò Mùi G sang Trung Quốc.
Sau khi nhận được đơn của gia đình nạn nhân, công an xã Bản Vược tiến hành xác minh vụ việc.
Và phát hiện Tả có những dấu hiệu bất thường.
Đến ngày 27 tháng 9, công an xã Bản Vược báo cáo công an huyện Bát Sát và cơ quan điều tra.
Đã xác định được đối tượng Tả hiện đang làm thuê trên địa bàn.
Đến tối cùng ngày, cơ quan điều tra mời Tả lên công an xã Bản Vược để tiến hành lấy lời khai.
Tại đây đối tượng đã khai nhận vào ngày 6 tháng 7, Tài đã rủ cháu G, con gái của chị ruột mình.
Sang Trung Quốc đòi tiền công bốc vác cùng.
Trước đó, Tà có sang Trung Quốc làm thuê và bị chủ nợ tiền.
Khi sang đến Trung Quốc, Tạc không đòi được tiền nên đã bán cháu G cho một người đàn ông Trung Quốc.
Tên Láo Ú, không rõ địa chỉ với giá 6 nhân dân tệ, tương đương với 20 triệu đồng.
Đến ngày 28 tháng 9, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra đã giải cứu bé gái bị bán.
Sang Trung Quốc cùng với Tả đưa được em G về với gia đình.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhiều trường hợp trẻ em gái đã bị bạn trai rủ rỗ qua mạng xã hội.
Lừa gặp rồi rủ làm chuyện người lớn gây hậu quả nghiêm trọng.
Đáng nói trong số đó có những em gái mới bắt đầu bước vào ngưỡng cửa cấp 2.
Tình trạng này không chỉ gióng lên hồi chuông cho toàn xã hội.
Mà nó còn là báo động đỏ với những bậc làm cha làm mẹ trong thời đại mạng xã hội bùng nổ như hiện nay.
Điển hình như trường hợp của Nguyễn Cao Dương sinh năm 2004, ngụ tại tỉnh Đồng Tháp.
Sau thời gian trò chuyện qua mạng.
Dương thường xuyên đưa bé gái chưa đủ 16 tuổi vào nhà nghỉ để ăn trái cấm.
Theo đó, vào khoảng tháng 9 năm 2022, Dương và B sinh năm 2008.
Quen biết nhau qua mạng xã hội và nảy sinh tình cảm yêu đương.
Trong thời gian quen nhau, Dương và B đã nhiều lần quan hệ tình dục.
Tại nhà nghỉ ở huyện Bình Tân và nhà trọ tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Đến ngày 9 tháng 6, gia đình của B biết được sự việc nên đã đến cơ quan công an để trình báo.
Tại cơ quan công an.
Dương thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cho tới ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Cao Dương.
Sinh năm 2004, ngụ tại xã Tân Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Cũng quen nhau qua mạng, Trần Hoàng Gia Huy sinh năm 2002, ngụ tại tỉnh Long An.
Đã tìm mọi cách đưa bạn gái chưa đủ 16 tuổi đến nhà người quen chơi.
Và nhiều lần xâm hại.
Theo kết quả điều tra, khoảng tháng 8 năm nay, Huy có quen với D sinh năm 2007.
Ngụ ở huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An qua mạng xã hội và phát sinh tình cảm với nhau.
Ngày 21 tháng 7, Huy điều khiển xe mô tô lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để đón đê đưa đến nhà một người quen tại xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Tại đây Huy đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu đối với em D.
Tính đến thời điểm Huy thực hiện hành vi, D mới được 15 tuổi 11 tháng 13 ngày.
Công an huyện Mang Thít đã nhận được đơn tố giác của gia đình nên đã vào cuộc xác minh.
Tại cơ quan công an, Huy thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 19 tháng 9, Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Hoàng Gia Huy.
Sinh năm 2002, ngụ tại xã Long Định, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Công an huyện Mang Thít hồi tháng 5 cũng đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Danh sinh năm 2004, ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Điều tra về hành vi giao cấu với người từ 13 đến 16 tuổi.
Thông qua mạng xã hội Facebook, vào khoảng tháng 2 năm nay.
Danh đã làm quen với bé gái sinh năm 2008, ngụ tại huyện Mang Thít.
Đến ngày 30 tháng 4, Danh đến nhà bé gái và ngủ lại qua đêm.
Tối ngày 2 tháng 5, bé gái nhắn cho Danh đến nhà chơi vì gia đình đi vắng.
Danh lái xe máy từ Đồng Tháp đến nhà bé gái và hai lần xâm hại tình dục nạn nhân.
Khuya cùng ngày, gia đình bé gái về nhà và phát hiện vụ việc nên đã trình báo cho cơ quan công an.
Tại cơ quan điều tra, Danh thừa nhận quen bé gái qua mạng xã hội được khoảng 2 tháng.
và nảy sinh tình cảm nam nữ nên đã dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật.
Hay một trường hợp tương tự, Vương Xuân Tùng sinh năm 2005 ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 3 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Bị hại trong vụ án là cháu NMA sinh năm 2009 ở Hà Nội.
Theo bản án sơ thẩm, qua mạng xã hội Facebook, Tùng quen biết cháu A.
Sau đó cả hai thường xuyên liên lạc với nhau qua ứng dụng Messenger.
Qua vài lần đi chơi với nhau, Tùng và cháu A nảy sinh tình cảm nam nữ.
Chiều ngày 6 tháng 2 năm 2021, Tùng mượn xe máy của bạn đến điểm hẹn đón cháu A về nhà chơi.
Một lúc sau, Tùng chở cháu tới nhà ông bà nội của Tùng ở huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tại đây, Tùng dẫn cháu A lên phòng ngủ trên tầng 2.
Khoảng 18 h 15 cùng ngày, Tùng chốt cửa và rủ cháu A làm chuyện người lớn.
Được cháu A đồng ý, Tùng đã hai lần quan hệ với cháu.
Trong thời gian cháu A bỏ nhà đi, bố mẹ cháu đã tìm nhiều nơi nhưng không thấy.
Khi biết con gái đến nhà ông bà nội của Tùng, bố mẹ cháu A đã tìm đến đây.
Cùng lúc đó, hai người đàn ông đi cùng mẹ cháu A đã dùng tay, chân và điếu cày đánh vào Tùng.
Thấy cháu nội bị đánh, ông bà của Tùng đã gọi điện báo cơ quan công an.
Ngày 7 tháng 2 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Tùng về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Quá trình điều tra và giải quyết vụ án, cháu A và gia đình không yêu cầu bồi thường dân sự.
Và có đơn xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho Tùng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tùng thừa nhận hành vi phạm tội như trên.
Hội đồng xét xử khẳng định hành vi của bị cáo Tùng đã phạm vào tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Bởi dù Tùng được cháu A thuận tình cho giao cấu, nhưng khi đó cháu A chưa đủ 16 tuổi.
Nên theo quy định của pháp luật thì hành vi này là phạm tội.
Một vụ việc nghiêm trọng khác cũng xảy ra, tên nhân vật trong vụ án này đã được thay đổi.
Tính đến thời điểm này thì Quân quê ở Nghi Lộc, Nghệ An mới hơn 16 tuổi.
Nếu như các bạn cùng trang lứa đang bắt đầu cho chặng đường mới của đời học sinh.
Thì Quân phải đi trả giá cho những lỗi lầm của mình.
Bà nội của Quân đấm lưng thùm thụp và khuôn mặt nhăn nhúm nói về đứa cháu trai.
Khi bị công an bắt, Quân đang học lớp 9, có ai mà ngờ nó lại làm cái tội tay trời như vậy.
Trong mắt bà, Quân vẫn đang là một đứa trẻ và không thể ngờ được.
Vì sao cháu lại phạm cùng lúc hai tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi và tội cướp tài sản.
Quân là con trai thứ hai trong gia đình, trên có một chị gái.
Bố Quân đi làm thuê, còn mẹ là một công nhân nhà máy thuộc khu công.
Bố mẹ bận đi làm, chị gái ở xa, ông bà già yếu nên cũng không có nhiều thời gian để quan tâm sát sao cậu bé.
Quân chơi thân với Tiến và Bình, Bình bằng tuổi Quân, còn Tiến thì lớn hơn một tuổi.
Tối ngày 16 tháng 11 năm 2022, cả nhóm đang đi chơi thì phát hiện ra Hải, 15 tuổi, đang cầm điện thoại chơi.
Bình đã rủ Quân và Tiến cướp.
Cả ba giản dựng một kịch bản rằng Hải đã đánh em của Quân để có cớ gây sự.
Quân tát vào mặt Hải rồi khống chế để Bình lấy điện thoại.
Cùng 150.000 đồng tiền mặt đưa cho Tiến cầm.
Tổng giá trị tài sản mà nhóm của Quân cướp của nạn nhân là hơn 2,8 triệu đồng.
Cả ba chia nhau tiêu xài.
Chưa đầy 2 tháng sau, Quân có hành vi giao cấu với một nữ sinh lớp 6 trú cùng địa phương.
Vụ việc vỡ lở khi nữ sinh này về muộn, người thân đi tìm.
Khi gia đình nạn nhân tố cáo sự việc đến công an, Quân đã đi đầu thú.
Theo lời khai của Quân, trước đó 2 ngày, nữ sinh này chủ động gửi tin nhắn làm quen qua Facebook cá nhân.
Quá trình trò chuyện, cô bé cho biết.
Có xảy ra xích mích với một nữ sinh khác và tỏ ý muốn nhờ Quân giúp hòa giải.
Quân nói anh giúp em thì đổi lại được gì và nhận được lời hứa trao thân của nữ sinh.
Tại khu vực vắng người, thiếu niên này có hai lần thực hiện hành vi giao cấu với nạn nhân.
Cơ quan điều tra xác định, tại thời điểm thực hiện hành vi các hành vi phạm tội.
Quân và Bình mới hơn 15 tuổi, còn Tiến hơn 16 tuổi.
Trong khi mẹ Quân nhận hết trách nhiệm trong việc giáo dục quản lý con.
Thì bố Quân vẫn còn chưa thông.
Ông cho rằng trong vụ việc xảy ra.
Lỗi hoàn toàn không phải thuộc về con trai mình khi nạn nhân đã có hứa hẹn giao thân.
Khi được cơ quan chức năng giải thích cụ thể về việc nạn nhân chưa đủ 13 tuổi.
Chưa hoàn thiện về nhận thức và tâm sinh lý thì dẫu có sự đồng thuận.
Hành vi của Quân vẫn đủ cấu thành tội danh đã truy tố, ông mới chấp nhận sự thật.
Với tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Quân bị tòa án tuyên phạt 3 năm tù.
Ngoài ra, thiếu niên này còn phải lĩnh án 2 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung, thiếu niên này đã phải thi hành bản án 5 năm tù.
Còn với Tiến và Bình, mỗi bị cáo phải nhận 2 năm tù về tội cướp tài sản.
Vụ án khép lại bằng bản án nghiêm minh và nhân văn của pháp luật.
Nhưng đã để lại nhiều bài học xót xa đối với những người làm cha làm mẹ.
Giá như bố mẹ của Quân, Tiến hay Bình không vì mưu sinh mà thiếu sự quan tâm sát sao tới con cái.
Giá như bố mẹ của nữ sinh kia thẳng thắn và kịp thời trang bị cho con những kỹ năng bảo vệ bản thân.
Thì có lẽ vụ án đau lòng đã không xảy ra.
Bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo tuổi mới lớn.
Nhưng đằng sau đó là những câu hỏi về trách nhiệm của những người làm cha, làm mẹ.